Nhân dịp kỷ niệm 69 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Ngày 11 tháng 6 năm 1948, ngày 11 tháng 6 năm 2017 và ngày truyền thống thi đua yêu nước.
Ngày 8 tháng 6, Thường trực Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã tổ chức lễ dâng hoa báo công lên Bác tại Bảo tàng Hồ Chí Minh chi nhánh Thừa Thiên Huế.
Trải qua 69 năm kể từ ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Các phong trào thi đua yêu nước luôn là động lực to lớn thúc đẩy phong trào cách mạng quần chúng.
Khơi dậy truyền thống hào hùng, tinh thần yêu nước, ý chí tự lực tự cường, khắc phục mọi khó khăn gian khổ của dân tộc.
Đem sức người sức của tham gia kháng chiến kiến quốc, giành lại độc lập tự do, thống nhất Tổ quốc.
Đạt nhiều thành tựu to lớn về mọi mặt trong thời kỳ đổi mới, xây dựng và phát triển đất nước hôm nay.
Tại buổi lễ, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Thừa Thiên Huế hứa với Bác sẽ phát huy mạnh mẽ hơn nữa.
Truyền thống tiến công nổi dậy, anh dũng kiên cường, đoàn kết, sáng tạo, hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ được giao.
Góp phần xây dựng quê hương đất nước.